Trong đợt kiểm tra lần này, Công an tỉnh đã phát hiện lập biên bản kiểm tra đối với 33 cơ sở kinh doanh, ra quyết định và lập biên bản tạm giữ các giấy tờ liên quan đến hoạt động cầm đồ, hỗ trợ tài chính của các cơ sở có biểu hiện vi phạm như giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, giấy chứng nhận đầu tư, giấy chứng nhận đăng ký thuế, dấu xác nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự, hồ sơ, sổ sạch, hợp đồng phản ánh hoạt động vay tiền hoặc cầm cố tài sản, lãi suất vay, thu giữ 4 máy tính, 20 điện thoại di động,
Điện và các tài sản khác có liên quan để phục vụ công tác điều tra xử lý vi phạm.
Bốn đối tượng đang có hành vi vận chuyển gần 350 kg pháo nổ từ Trung Quốc về Việt Nam vừa bị các lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn kịp thời phối hợp bắt giữ.
Tăng vật thu giữ là 18 bao tải bên trong có chứa 180 dàn pháo loại 36 quả một dàn, 840 quả pháo hình lựu đạn và 60 tràng pháo được tết thành dây cuộn tròn.
Với tổng trọng lượng 349 kg. Bước đầu các đối tượng là Lý Thị Tiện, Lộc Thị Thực, Vi Thị Vương và Lý Thị Phong đều ở huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn khai nhận đã vận chuyển thuê số pháo nổ trên cho một số đối tượng người Trung Quốc để lấy tiền công.
Và đến đây bản tin nhanh cũng xin được tạm dừng. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong bản tin Nhật ký an ninh.